Thưa quý vị, Sở Y tế Hà Nội thông tin từ 6 giờ đến 12 giờ ngày hôm nay, thành phố ghi nhận 40 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó 29 ca tại khu vực cách ly, 10 ca tại khu vực phong tỏa, 1 ca tại cộng đồng là bệnh nhân nữ ở Tả Thanh Oai, Thanh Trì.
Liên quan đến 4 ca dương tính SARS-CoV-2 tại Times City, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 phường Vĩnh Tuy.
Quận Hai Bà Trưng đã có văn bản đề nghị toàn bộ cư dân hiện đang sinh sống, làm việc tại tất cả các căn hộ ở tòa nhà T1.
Khu đô thị Times City tạm thời không ra khỏi nhà để phối hợp với cơ quan y tế, chính quyền, ban chỉ đạo phòng chống dịch địa phương.
Trong việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Thời gian kể từ 22 h 30 phút ngày 4 tháng 9 cho tới khi có thông báo mới.
vào ngày hôm qua bốn tháng chín hà nội đã đặt bản đề nghị cho các cơ quan y tế
Đã lập 30 chốt cứng tại 30 cây cầu trên những địa bàn trọng điểm trên.
Nhằm hạn chế người dân di chuyển qua lại, đảm bảo tốt nhất, tránh việc lây lan dịch bệnh. Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Tại hai điểm của đầu cầu Noi thuộc phường Cổ Nhuế 2, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Chốt cứng được rào chắn bằng thép, cao khoảng 2 mét kiên cố và được rào cả hai đầu cầu nhằm ngăn cách.
Không cho người từ các vùng dịch khác qua lại.
Nhiều người dân tại đây thấy khá bất ngờ, tuy nhiên vì công tác phòng dịch.

Chúng tôi rất mừng và ủng hộ cho cấp trên.
Chắn cầu này chúng ta mình hơi hơi giật mình bởi vì mình không được thông báo trước.
Vì cũng không biết đâu, thế nhưng mà thôi chấp hành thôi.
Đảm bảo phòng dịch thì mình quá tốt rồi.
Nói chung là thôi thì mình càng nghiêm thì mình chấp hành nên chấp hành tốt.
Nhiều phương tiện do không biết việc lập chốt cứng nên khi đến đầu cầu đã phải quay đầu xe.
Để người dân nắm bắt được thông tin, chính quyền.
Các địa phương đã xây dựng phương án tuyên truyền như thế này, nhưng dù như thế nào đi chăng nữa.
Ý thức người dân vẫn là yếu tố quan trọng trong việc phòng dịch.
Trong thời gian vừa qua thì trên địa bàn phường cũng đã triển khai rất nhiều chốt.
Cả chốt cứng và chốt các vùng xanh.
Tuy nhiên là thực hiện sự chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Cũng như là Ủy ban nhân dân quận Bắc Từ Liêm.
Ủy ban nhân dân phường phối hợp với cả Ủy ban nhân dân quận Bắc Từ Liêm.
Đã thực hiện chốt cứng tại điểm cầu Cống Liên Mạc 2.
Tuy nhiên là để thực hiện công tác phòng chống dịch tốt nhất.
Thì chúng tôi cũng đã tuyên truyền đến tất cả các hộ dân trên địa bàn.
Để mọi người cũng nắm được cái tinh thần là chỉ đi trên một tuyến đường.
Khi tham gia giao thông được thuận tiện cũng như là cái công tác đảm bảo phòng chống dịch được hiệu quả.
Hiện các cầu được lập chốt cứng này gồm Liên Mạc 2, cầu Phố Viên, cầu Noi.
Cầu khu công nghiệp Bộ Công an, Lại Yên, Hoài Đức, Hà Nội.
Cầu Đông La, cầu Bích Hòa.
Trạm bơm Khe Tang, cầu Mỹ Hưng, cầu Đen, cầu Dương Hiền.
Cầu Hoàng Xá 2, cầu Khánh Vân, cầu làng Phúc Am, cầu Duyên Thái.
Vị trí trên đường gom cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ, cầu Đại học Vân Canh.
Cầu cạnh cầu sông Đáy, cầu Lại Dụ, cầu Mai Linh cũ, cầu Đồng Hoàng, cầu xóm sông Cầu.
Cầu Hoàng Xá, Đỗ Hà, cầu Văn Xá, cầu cạnh Coca-Cola trên phường Duyên Thái, huyện Thường Tín.
Lối lên cao tốc từ đường kênh Hồng Vân, cầu kẹ qua kênh Hồng Vân, đê Hồng Vân.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu tăng cường giãn cách xã hội với những biện pháp mạnh hơn nữa.
Để kiểm soát chặt chẽ nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng, khoanh vùng xử lý triệt để các ổ dịch.
Không để dịch bệnh lây lan giữa các khu vực, làm sạch dần tiến đến xanh hóa toàn bộ các khu vực.